Tính từ 18 h ngày 23 tháng 8 đến 6 h ngày 24 tháng 8, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 nào mới.
Tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam hiện nay là 1.016 ca.
Một 1.016 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 568 ca, số ca còn đang điều trị là 421 ca, số ca tử vong là 27 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 70.620 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 1.992 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 18.776 người, cách ly tại nhà, nơi lưu trú 49.852 người.